Tăng thêm này phải gắn liền với cải cách hành chính, tinh giản biên chế, sắp xếp lại các đơn vị sự nghiệp công lập, đẩy mạnh tự chủ tài chính của các đơn vị sự nghiệp công lập. Thưa quý vị, chỉ trong thời gian từ Tết Nguyên đán trở lại đây, tại Bình Dương, tình hình cháy nổ chủ yếu tại các công ty gỗ diễn biến rất phức tạp.
Hôm nay, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Bình Dương đã tổ chức họp với nhiều đơn vị để làm rõ nguyên nhân cũng như là công tác phòng cháy chữa cháy.
Từ đầu năm 2018 đến nay, tại tỉnh Bình Dương, hỏa hoạn xảy ra với nhiều diễn biến phức tạp.
Chỉ trong thời gian ngắn, nhiều đơn vị doanh nghiệp chế biến gỗ đóng trên địa bàn.
Đã chịu thiệt hại nặng nề. Nguyên nhân xác định là do doanh nghiệp, người lao động các cơ sở chế biến sản xuất gỗ.
Thực hiện không nghiêm túc về quy định phòng cháy chữa cháy.
Bình Dương chiếm 50% tổng kim ngạch xuất khẩu và chế biến gỗ của cả nước.
Vì vậy, việc phòng cháy chữa cháy đúng quy trình là bước quan trọng để tránh các rủi ro lớn về thiệt hại, bảo đảm phát triển kinh tế.
Theo đó, để ngăn chặn hỏa hoạn xảy ra khi xây dựng mở rộng cơ sở sản xuất chế biến gỗ.
Doanh nghiệp cần phải chấp hành các tiêu chuẩn, quy định hiện hành về phòng cháy chữa cháy.
Phải bảo đảm khoảng cách an toàn, bậc chịu lửa, các trần, vách ngăn, thường xuyên dọn dẹp nhà xưởng.
Các doanh nghiệp cũng cần nâng cao ý thức phòng cháy chữa cháy tại cơ sở.
Thường xuyên tập huấn bản thân và người lao động kiến thức, hiểu biết trong việc phòng cháy chữa cháy.
Vào khoảng 10 giờ sáng ngày hôm nay đã xảy ra một vụ cháy rừng tại thôn Nhì Trên.
Xã Làng Nhì, huyện vùng cao Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do người dân bất cẩn trong quá trình đốt nương làm rẫy.
Toàn bộ diện tích 5 hectare rừng bị cháy là rừng phòng hộ được trồng vào năm 2000.
Do Ban Quản lý rừng phòng hộ huyện Trạm Tấu quản lý.
Ngay sau khi phát hiện đám cháy, lực lượng kiểm lâm huyện Trạm Tấu cùng với chính quyền xã Làng Nhì.
Huy động lực lượng tại chỗ được khoảng gần 200 người, gồm kiểm lâm, công an viên.
Dân quân tử vệ, thanh niên xung kích và người dân nhanh chóng áp dụng các biện pháp phòng cháy chữa cháy.
Lực lượng cứu hộ đã tiến hành phát được gần 2 km đường băng cản lửa và áp dụng các biện pháp chữa cháy khẩn cấp.
Để giảm thiểu các thiệt hại do cháy rừng xảy ra.
Nguyên nhân xảy ra vụ cháy ban đầu được xác định là do người dân bất cẩn trong quá trình đốt nương làm rẫy.
Hiện các cơ quan chức năng của huyện Trạm Tấu vẫn đang tiếp tục tiến hành điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Và đo đạc kiểm tra chính xác diện tích rừng bị cháy, đồng thời bố trí thêm lực lượng dân quân địa phương.
Người dân cùng các chủ rừng túc trực dọn đường băng cản lửa để tránh xảy ra bùng phát.
Cũng trong sáng nay tại số nhà 153 đường Tô Hiệu thuộc bản Lầu, phường Triềng Lề, thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La.
Đã xảy ra một vụ nổ lớn làm một nam thanh niên tử vong.
Ngay sau khi nhận được thông tin, các lực lượng chức năng đã kịp thời có mặt.
Tại hiện trường, khẩn trương chữa cháy và đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Tuy nhiên do bị bỏng quá nặng nên nạn nhân là Tòng Văn Thuyên, sinh năm 1974 đã tử vong.
Nam thanh niên bị nạn là người có tiền sử sử dụng chất ma túy, có thể trong lúc ngáo đá.
Đã tẩm xăng tự thiêu và gây cháy nổ. Hiện nguyên nhân vụ việc vẫn đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, nhằm chung tay giảm thiểu nạn buôn bán trái phép.
Sừng tê giác là sứ mệnh của mỗi quốc gia, trong đó có Việt Nam.
Đây là khẳng định của các chuyên gia trong và ngoài nước.
Tại hội nghị, các tổ chức đối tác và khu vực tư nhân tham gia giảm tiêu thụ sừng tê giác tại Việt Nam.
Được tổ chức vào ngày hôm nay, ngày 2 tháng 3 tại Hà Nội.
Hiện một bộ phận nhỏ người Việt Nam vẫn còn quan niệm sai lầm khi cho rằng sừng tê giác có giá trị.
Như là một loại biệt dược chữa được nhiều bệnh.
Không những thế, sừng tê giác còn được sử dụng.
Để thể hiện đẳng cấp hay làm quà biếu xa xỉ.
Vì thế mà nạn buôn bán trái phép sừng tê giác vẫn diễn ra. Với sự nỗ lực của các cơ quan như là hải quan, cảnh sát môi trường, trong những kể cả những ngày đầu.
Vụ buôn bán tê giác và ngà voi đã được các cơ quan thực thi pháp luật điều tra và bắt giữ. Mặt khác thì mặt về cái giảm nhu cầu tiêu dùng cái mẫu vật tê giác và ngà voi thì chúng ta cũng đạt được rất nhiều cái tiến bộ.
Theo các đại biểu quốc tế, Việt Nam là một nước đóng vai trò lớn trong việc trung chuyển sừng tê giác.
Dù chưa có con số chính xác về số lượng sừng tê giác được tiêu thụ tại Việt Nam.
Song có rất nhiều dẫn chứng về việc người Việt Nam buôn bán và vận chuyển sừng tê giác.
Trong khi đó, những nỗ lực trong việc giảm thiểu tình trạng này cần có sự chung tay của cả cộng đồng.
Các quốc gia châu Á, trong đó có Việt Nam.
Nhu cầu sử dụng sừng tê giác cao.
Một trong những biện pháp để ngăn chặn cũng như giảm thiểu nhu cầu mua bán trái phép đó.
Là chúng ta phải vận động sự tham gia của cộng đồng.
Việc hoàn thiện thể chế pháp luật là vô cùng quan trọng trong việc ngăn chặn thực trạng này.
Các đại biểu cũng nhấn mạnh sự suy giảm của các quần thể tê giác trên toàn cầu là một vấn đề rất nghiêm trọng.
Ảnh hưởng tới các hệ sinh thái tự nhiên, tước đoạt sinh kế của cộng đồng dân cư địa phương.
Và làm đầy túi tiền cho bọn tội phạm.
Vì thế cần phải chung tay.
Ngăn chặn triệt để tình trạng này. Trong phần tin quốc tế, Nga bác bỏ các cáo buộc của phương Tây sau thông điệp liên bang của Tổng thống Putin.
Fed nhận định kinh tế Mỹ không tăng trưởng quá nóng.
Người phát ngôn của Tổng thống Nga mới đây đã bác bỏ các cáo buộc của phương Tây đối với Nga.
Sau thông điệp liên bang của Tổng thống Putin.
Tại cuộc họp báo ở Moscow, ông Peskov kiên quyết bác bỏ các cáo buộc cho rằng Nga vi phạm các điều khoản của luật pháp quốc tế.
Về kiểm soát giải trừ quân bị, đồng thời khẳng định Nga đã và vẫn đang tuân thủ các cam kết quốc tế của mình.
Ông nhấn mạnh việc Nga phát triển các vũ khí mới không phá vỡ cân bằng hạt nhân trên thế giới.
Nga không phát triển các loại vũ khí có khả năng vô hiệu hóa lực lượng chiến lược của nước khác.
Ông Peskov tuyên bố đó không phải là khởi đầu của một cuộc chạy đua vũ trang.
Bởi đây chỉ là hành động đáp lại việc Mỹ đơn phương rút khỏi hiệp ước về hạn chế hệ thống phòng thủ tên lửa.
Và xây dựng hệ thống phòng thủ tên lửa toàn cầu, một động thái có khả năng phá vỡ thế cân bằng chiến lược.
Cân bằng hạt nhân và vô hiệu hóa lực lượng chiến lược của Liên bang Nga.
Nga sẽ không để bị lôi kéo vào cuộc chạy đua vũ trang.
Tổng thống Nga cho rằng các cường quốc cần hợp tác chống khủng bố, chứ không nên tạo mối đe dọa với nhau.
Ông đã nhiều lần đề nghị Mỹ hợp tác phát triển hệ thống phòng thủ tên lửa chống lại các mối đe dọa chung, nhưng Mỹ đều từ chối.
Chưa có dấu hiệu cho thấy nền kinh tế của Mỹ đang tăng trưởng quá nóng.
Dù triển vọng lạc quan về sự phát triển của kinh tế Mỹ vẫn được duy trì.
Đây là nhận định được Chủ tịch Ngân hàng Dự trữ Liên bang Mỹ Fed đưa ra tại buổi điều trần thứ hai trước Ủy ban Ngân hàng Thượng viện Mỹ.
Phát biểu tại buổi điều trần, ông Powell chỉ rõ thị trường việc làm của Mỹ hiện tại.
Đang thắt chặt, song tiền lương chưa tăng quá nhanh và tỷ lệ lạm phát vẫn dưới mức mục tiêu 2%.
Đây là những yếu tố cho thấy kinh tế Mỹ hiện tại không tăng trưởng quá nóng như cảnh báo của nhiều chuyên gia.
Ông Powell kỳ vọng thị trường lao động tiếp tục tăng trưởng trong thời gian tới mà không ảnh hưởng đến mức tăng lạm phát.
Hiện tỷ lệ thất nghiệp tại Mỹ đã giảm xuống còn 4,1%, mức mà ông Powell cho rằng đang ở gần hoặc dưới so với tỷ lệ thất nghiệp thông thường.
Trong khi chưa có dấu hiệu của việc điều chỉnh tăng tiền lương, bên cạnh đó người đứng đầu Fed tái khẳng định trong năm nay.
Cơ quan này tiếp tục thắt chặt chính sách tiền tệ và theo đuổi việc nâng dần lãi suất cơ bản như năm ngoái, cho rằng đây là hướng đi phù hợp, có thể giúp kinh tế ổn định.
Mới đây, chính phủ Papua New Guinea đã ban bố tình trạng khẩn cấp đối với các khu vực chịu ảnh hưởng của trận động đất mạnh 7,5 độ Richter vào hôm ngày 26 tháng 2, khiến hàng chục người thiệt mạng.
Trong một tuyên bố, Thủ tướng Papua New Guinea Peter O'Neill nhấn mạnh trận động đất vừa xảy ra là thảm họa chưa từng có.
Hiện chính phủ nước này đã quyết định chi khoảng 140 triệu đô la Mỹ cho công tác cứu hộ.
Tình trạng khẩn cấp được ban bố để tiến hành công tác khôi phục các dịch vụ công cần thiết như y tế, trường học, giao thông, sân bay, điện và hệ thống thông tin liên lạc.
Trận động đất hôm 26 tháng 2 đã làm rung chuyển các vùng núi xa xôi của Papua New Guinea như cao nguyên phương Nam, Hela, Enga và các tỉnh miền Tây.
Hàng chục đợt dư chấn tiếp tục xảy ra sau đó. Hiện chưa có thông tin chính thức về con số thương vong, nhưng chính quyền tỉnh Hela ước tính đã có khoảng 50 người thiệt mạng.
Nền kinh tế Nhật Bản đang có thêm dấu hiệu đáng mừng trong quá trình hồi phục.
Số liệu mới nhất được công bố trong ngày hôm nay cho thấy tỷ lệ thất nghiệp ở nước này trong tháng 1 đứng ở mức 2,4%, mức thấp nhất trong vòng 25 năm qua.
Và đáng chú ý là số việc làm sẵn sàng đáp ứng luôn cao hơn số lao động tìm việc.
Và duy trì ở mức cao nhất trong 4 thập kỷ qua.
Số liệu do Bộ Nội vụ Nhật Bản công bố sáng mùng 2 tháng 3 cho thấy tỷ lệ thất nghiệp ở nước này trong tháng 1 là 2,4%, giảm 0,3% so với mức của tháng 12 năm ngoái.
Đây là chỉ số thấp nhất kể từ tháng 4 năm 1993 đến nay.
Tỷ lệ việc làm so với người lao động ở Nhật Bản hiện là 1,59, nghĩa là cứ 100 lao động thì có 159 việc làm để lựa chọn.
Tỷ lệ này vẫn được duy trì kể từ tháng 12 năm ngoái.
Là mức cao nhất kể từ năm 1974 đến nay.
Số liệu trên được công bố trong bối cảnh Nhật Bản đã ghi nhận 8 quý tăng trưởng liên tiếp, chuỗi tăng trưởng dài nhất tại nước này kể từ giai đoạn bùng nổ kinh tế cuối những năm 1900.
Những thông tin quốc tế cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.